Một đối tượng giả vờ hỏi mua chiếc nhẫn vàng năm chỉ rồi đeo vào tay, sau đó bỏ chạy và lên xe máy tẩu thoát.
Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Tạ Thị Nhi sinh năm 1991.
Trú tại thôn Tập Ninh, xã Gia Vân, huyện Gia Viễn về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6, khi chị Đinh Thị Nguyệt, chủ cửa hàng vàng ở xã Gia Trấn, huyện Gia Viễn.
Đang bán hàng thì có một phụ nữ vào hỏi mua một nhẫn vàng 4 số 9 loại 5 chỉ.
Chị Nguyệt đã đưa cho người phụ nữ chiếc nhẫn vàng loại năm chỉ trị giá gần 28 triệu đồng.
Sau đó người phụ nữ xin số tài khoản để chuyển khoản trả tiền cho chị Nguyệt.
Khi chị Nguyệt đang kiểm tra điện thoại xem tiền đã chuyển vào tài khoản hay chưa.
Thì người phụ nữ đeo nhẫn vàng vào tay bỏ chạy ra ngoài và nhảy lên xe máy.
Nhanh chóng tẩu thoát về hướng thành phố Ninh Bình.
Chỉ sau 12 giờ gây án, công an huyện Gia Viễn đã điều tra làm rõ và bắt giữ Tạ Thị Nhi.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên, thu giữ một nhẫn vàng 4 số 9 năm chỉ và 21 triệu đồng.